Những ngày qua, hơn 100 cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Lăng Cô và đại đội cơ động thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng dân quân và người dân địa phương tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc đã tập trung phương tiện, vật tư.
Tiến hành xây dựng kè đá ngăn chặn tình trạng bờ biển xâm thực, sạt lở nghiêm trọng, ăn sâu vào đất liền tại thị trấn Lăng Cô.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Hơn một tuần trở lại đây, vùng cửa biển tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc đang bị xâm thực nặng nề.
Cửa biển ăn sâu vào đất liền hơn 200 mét và vẫn đang có chiều hướng tiếp tục xâm thực sâu thêm.
Theo bà con, những năm mưa bão lớn vùng cửa biển này cũng thường bị xâm thực, nhưng năm nay chưa có bão.
Nhưng biển vẫn xâm thực sâu vào khu dân cư, người dân ở đây tỏ ra lo lắng trước nguy cơ bị biển cuốn trôi. Ở địa bàn mình là xâm thực là vừa rồi lũ lụt thì là chỉ.
Nhưng mà xâm thực của biển là rất nặng nề, là sóng và nước lớn vì ở đây cửa lạch và đất là nó là có khi nó rút rất nhanh.
Đời sống nhân dân là cũng lo toan, là anh thấy là cái cảnh tình mà lấy từ ở trên và lấy về lấy dài lên.
Thì đời sống nhân dân và cái tổ là ngư nghiệp là ở dưới này là làm là.

Nhiều người dân sống tại nơi đây cho biết, từ trước đến giờ ở cửa biển Lăng Cô chưa bao giờ bị sạt lở như thế này.
Thời gian vừa qua, do ảnh hưởng của áp thấp và thời tiết mưa lũ xảy ra nên tại bờ biển này bị sạt lở.
Có chỗ vào đến tận chân nhà dân, ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Đặc biệt, biển xâm thực và sạt lở sẽ làm cho cửa biển ra vào bị san lấp, tàu không ra vào được.
Trước tình hình đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Đã cử cán bộ xuống tận nơi để khảo sát tình hình thực tế và chỉ đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Lăng Cô.
Huy động lực lượng khắc phục kịp thời, hạn chế biển xâm thực, giúp dân trong vùng bị xâm thực tiếp tục sản xuất và ổn định đời sống. Trước tình hình này thì về phía thị trấn, Ủy ban nhân dân thị trấn đã có cái báo cáo đến Ủy ban nhân dân huyện và đề xuất các cái phương án.

Chắn sóng. Hàng trăm khối đất đá, bao tải và sọ thép được đưa xuống vùng sạt lở tại những điểm sung yếu nhằm hạn chế được việc sạt lở.
Ngăn chặn tình trạng xâm thực cửa biển đang ăn sâu vào đất liền, bước đầu ổn định lại cuộc sống của nhân dân tại cửa biển Lăng Cô.